Trong đó 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang, 258 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận cao nhất với 154 ca.
Tiếp theo là Bình Dương 48 ca, có 207 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 13.942 ca, trong đó có 4.066 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Bình Dương đã lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 trên diện rộng, trong khi đó Bình Phước truy vết thần tốc, cách ly, sàng lọc đối tượng để khoanh vùng dập dịch.
Vào tối ngày 30 tháng 6 đến rạng sáng.
Ngày 1 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Thủ Dầu Một đã lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho hơn 4.000 công nhân, người lao động sinh sống tại khu nhà ở xã hội Hòa Lợi thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Do chủ động triển khai các kịch bản ứng phó nên ngay khi phát hiện ca mắc COVID-19 đầu tiên trên địa bàn, Bình Phước đã khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Ngay trong tối ngày 30 tháng 6, Ủy ban nhân dân huyện Chơn Thành đã quyết định phong tỏa 250 hộ dân với hơn 1.000 dân.
Để truy vết xét nghiệm. Đến sáng ngày 1 tháng 7, lực lượng chức năng đã lấy hơn 1.200 mẫu, trong đó trên 950 mẫu được lấy trong khu phong tỏa tạm thời để xét nghiệm SARS-CoV-2, qua đó đã xác định được 42 F1 và 185 F2.
Sáng nay, Sở Y tế Quảng Ngãi thông tin ghi nhận thêm 9 ca mắc dương tính SARS-CoV-2, nâng tổng số các ca bệnh tại địa phương.
Từ ngày 26 tháng 6 đến nay lên 81 ca. Các biện pháp mạnh đã được áp dụng để hạn chế dịch bệnh lây lan.
Tất cả 81 trường hợp được ghi nhận dương tính với SARS-CoV-2 đều ở khu cách ly tập trung và trong khu vực phong tỏa tại xã Phổ Châu và phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ. Chưa có ca nhiễm ngoài khu vực này.
Trước những phức tạp của dịch bệnh tại điểm nóng phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã nâng mức cảnh báo dịch bệnh lên nguy cơ rất cao và yêu cầu gia đình cách ly với gia đình, thôn tổ cách ly với thôn tổ, phường xã cách ly với phường xã.
Đồng thời yêu cầu người dân trong vùng có dịch ở nhà hạn chế tối đa ra ngoài, trừ các trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.
Trước diễn biến phức tạp khó lường của tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Tuy Hòa và một số địa phương khác trong tỉnh Phú Yên.
Những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương phối hợp cùng với các lực lượng khác triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều biện pháp nhằm góp sức chung tay cùng cộng đồng ngăn chặn, đẩy lùi đại dịch này.
Tại thành phố Tuy Hòa, cùng với việc huy động phân công lực lượng phối hợp phong tỏa, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn vệ sinh dịch tễ tại các khu vực phong tỏa, địa điểm cách ly tập trung.
Công an thành phố Tuy Hòa còn khẩn trương cử lực lượng tham gia phát hiện truy vết, rà soát các trường hợp có nguy cơ bị lây nhiễm trong cộng đồng, tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Lực lượng công an thành phố Tuy Hòa đã phối hợp cùng với cơ quan quân sự thành phố, đồn biên phòng Tuy Hòa cùng với các lực lượng chức năng của thành phố để làm tốt các cái công thực hiện tốt cái công tác tuyên truyền.
Cho bà con nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác về công tác phòng chống dịch Covid và đã phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức phong tỏa các cái khu vực các người bị nhiễm khi.
Covid-19, đồng thời bảo vệ các cái khu vực cách ly tập trung, phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuần tra kiểm.
lực lượng công an thành phố tuy hòa đã phối hợp cùng với các lực lượng chứng minh của thành phố để làm tốt thực hiện tốt công tác tư triêng
Tại một số địa phương khác trong tỉnh, với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Công an các địa phương đã chủ động ban hành phương án công tác ứng phó với tình huống khẩn cấp về dịch bệnh COVID-19.
Tại thị xã Đông Hòa, ngoài thiết lập các chốt bảo đảm an ninh trật tự, kiểm soát giao thông ở khu vực địa bàn giáp danh.
Công an thị xã còn thành lập lực lượng thay thế bảo đảm an ninh trật tự cho đơn vị bị phong tỏa, cách ly trong vùng dịch.
Công an thị xã đã tích cực phối hợp với lại trung tâm y tế làm tốt công tác truy vết.
Rồi là tham mưu cho thị ủy tiến hành phong tỏa cái điểm có nguy cơ cao trong cái việc lây nhiễm bệnh, là những nơi mà những cái F0 đã đến.
Bên cạnh đó, Công an Phú Yên còn phối hợp với cơ quan y tế tiến hành khử khuẩn.
Cưỡng chế những trường hợp chống đối, không chấp hành yêu cầu theo quy định hoặc gây dối trật tự công cộng tại khu cách ly.
Những ngày qua, hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Phụ nữ công an tỉnh Phú Yên đã phối hợp vận động các nhà hảo tâm trực tiếp đến các vùng bị phong tỏa.
Kịp thời hỗ trợ nhu yếu phẩm cho các lực lượng đang làm nhiệm vụ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Những phần quà nhỏ nhưng thắm đượm nghĩa tình, tinh thần trách nhiệm và sự sẻ chia đã làm sáng đẹp hơn phẩm chất của người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Một đường dây ghi lô đề với quy mô.
Lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Đắk Lắk với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Tám đối tượng trong đường dây đã bị tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Sau một thời gian dài kiên trì theo dõi, các tổ công tác của đội điều tra tổng hợp Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra.
Bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố và các huyện ở tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt, trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Thắng thua và em nhờ Tiến để thu chi tiền hàng ngày của em. Em có sử dụng.
Phương tiện là một điện thoại.
iPhone 7 Plus để em nhận.
Các lô đề của các con bạc gửi tới cho em.
Trong quá trình làm việc thì em có.
Làm việc bằng tin nhắn. Trong.
Suy nghĩ của em thì em nghĩ là.
Khó bị cơ quan điều tra.
Phát hiện nhưng mà không ngờ đến.
Hôm nay thì em đã bị công an thành phố.
Phát hiện và bắt giữ và làm rõ.
Hành vi của em.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề.
Trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua.
Điện thoại, Zalo, Facebook.
Khi giao nhận tiền, các đối tượng không.
Nhận tại nhà mà hẹn nhau ở ngoài đường.
Hoặc chuyển khoản. Trong đường dây.
Có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp.
Số đề, người chịu trách nhiệm thu chi.
Giao nhận tiền. Sau mỗi ngày.
Tất cả các tin nhắn đều được xóa.
Đặc biệt, để đối phó với công an.
Các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm.
Ghi số đề. Đồng thời.
Mua hàng loạt sim giác giao cho.
Các đầu dưới để liên lạc. Sau.
Đến 15 ngày sẽ đồng loạt.
Đổi sim một lần và không lưu tên thật.
Của nhau trong điện thoại.
Một số đối tượng hoạt động.
Có tính chất chuyên nghiệp thì không.
Thường xuyên cư trú ở trên địa bàn.
Thành phố và chúng xuống.
Các địa bàn các tỉnh lân cận.
Đặc biệt là Nha Trang thuê.
Khách sạn tổ chức liên lạc với.
Số đối tượng ở trên địa bàn.
Thành phố Buôn Ma Thuột cũng như là các cái địa bàn.
Huyện trong tỉnh để.
Tổ chức cái đường dây đánh bạc.
Đặc biệt thì cái số đối tượng này.
Mua rất nhiều sim giác.
Để phát cho các con bạc.
Và thường xuyên.
Thay đổi và bỏ các sim.
Để tránh sự phát hiện.
Của lực lượng công an. Đây là cái.
Đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Lớn nhất từ trước đến nay.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện đấu tranh triệt phá.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối tượng trong đường dây số đề này.
Để làm rõ về hành vi.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng để xử lý các đối tượng.
Có liên quan.